Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo từ ngày 27 đến 29 tháng 5, vùng núi Bắc Bộ mưa to, có nơi mưa rất to.
Trọng điểm của đợt mưa lớn có khả năng ở các tỉnh Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang, Tuyên Quang, Lào Cai, Yên Bái, Lai Châu.
Từ ngày 27 đến ngày 29 tháng 5, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp bị nén kết hợp với hội tụ gió.
Lên đến mực 5.000 m, nên Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa, mưa vừa.
Riêng vùng núi Bắc Bộ mưa to, có nơi mưa rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra tố lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trên các sông suối ở vùng núi Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Có khả năng xuất hiện một đợt lũ, biên độ lũ lên trên các sông từ 2 đến 4 m.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt vùng trũng thấp ở khu vực trên.
Khu vực Hà Nội từ ngày 27 đến ngày 29 tháng 5 có mưa rào và dông.
Riêng đêm ngày 27 và sáng ngày 28 tháng 5 có khả năng mưa vừa, mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1, cấp 2.